Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Võ Văn Linh chú huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, khi đến số nhà K781 Trần Cao Vân.
Tổ công tác đã vây bắt thành công đối tượng cùng vật chứng là một xe máy vừa trộm cắp được.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác tại Quảng Ngãi.